Thưa quý vị, các nhà lãnh đạo Liên minh châu Âu EU vừa có quyết định lịch sử mở ra các cuộc đàm phán để Ukraine gia nhập EU.
Động thái gây bất ngờ này được cho là sẽ mang đến động lực quan trọng cho Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky.
Nhưng những bất đồng còn tồn tại trong nội bộ EU cho thấy Ukraine vẫn còn chặng đường dài phía trước.
Liên minh châu Âu sẽ sớm mở đàm phán với Ukraine để nước này gia nhập ngôi nhà chung châu Âu.
Quyết định được đưa ra hôm 14 tháng 12 với sự đồng thuận của 26 trong tổng số 27 nước.
Thủ tướng Hungary Viktor Orbán cho đến phút cuối vẫn không đồng ý.
Vào thời điểm biểu quyết, ông Orbán đã rời phòng họp, đi ra ngoài hành lang.
Tôi không bỏ phiếu vì không muốn tham gia vào một quyết định hoàn toàn vô nghĩa, phi lý và không chính xác.
Chúng tôi đã quyết định rằng các quốc gia thành viên khác nên đi theo con đường riêng của họ.
Tất cả các nước châu Âu đã biểu quyết đồng ý, trừ Hungary.
Nhưng Hungary cũng không phủ quyết.
Quyết định cuối cùng là mở đàm phán.
Đây thực sự là một bước đột phá.
Tôi đã không dám nghĩ là có thể quyết được ngay, nhưng mọi việc đã diễn ra khá nhanh.
Ngay sau khi quyết định được công bố, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đã bày tỏ sự vui mừng.
Đây là chiến thắng cho Ukraine, một chiến thắng cho toàn bộ châu Âu, một chiến thắng tạo động lực, truyền cảm hứng và tiếp thêm sức mạnh.
Tuy nhiên, chuyện tiền nong thì không suôn sẻ được như vậy.
Liên minh châu Âu dự kiến dành 50 tỷ euro hỗ trợ Ukraine trong 4 năm tới.
Trong đó 33 tỷ euro cho vay và 17 tỷ euro viện trợ không hoàn lại.
Khoản tiền này được đánh giá là sống còn đối với nền kinh tế Ukraine.
Thủ tướng Hungary đồng ý khoản vay nhưng nhất định không đồng ý khoản viện trợ không hoàn lại.
Lần này, ông Orbán dùng quyền phủ quyết.
Không nhất trí được về 50 tỷ euro hỗ trợ Ukraine.
Thì kế hoạch ngân sách chung của Liên minh châu Âu cũng không thể chốt được như dự kiến.
Tôi muốn gửi một tín hiệu tích cực rằng chúng tôi là đối tác đáng tin cậy.
Và Ukraine có thể tin tưởng vào sự hỗ trợ của chúng tôi.
Chúng tôi sẽ tiếp tục thảo luận về gói 50 tỷ dành cho Ukraine.
Thể hiện ý chí chính trị mạnh mẽ của lãnh đạo 26 quốc gia châu Âu.
Lãnh đạo các nước châu Âu sẽ buộc phải thảo luận lại về ngân sách chung của Liên minh châu Âu.
Vào cuộc họp đầu năm sau.
Ủy ban châu Âu ước tính rằng các nước thành viên phải đóng góp 66 tỷ euro trong 4 năm tới.
Thì mới đủ chi cho chính sách nhập cư, hỗ trợ nền kinh tế châu Âu, viện trợ cho Ukraine, cũng như giúp đỡ các nước đang phát triển chuyển đổi năng lượng. Trong khi đó, Thượng viện Mỹ cũng quyết định trì hoãn nghỉ lễ, dự kiến bắt đầu vào.
Tuần tới về khoản viện trợ quân sự tiếp theo cho Ukraine. Tổng thống Mỹ Joe Biden đã thúc giục các nhà lập pháp thông qua gói viện trợ bổ sung.
Để cung cấp 50 tỷ đô la Mỹ an ninh mới cho Ukraine.
Nhưng Đảng Cộng hòa khăng khăng sẽ chỉ bỏ phiếu cho khoản viện trợ đó.
nếu nó đi kèm với các biện pháp kiểm soát mới ở khu vực biên giới Mỹ-Mexico. Động thái.
Mở đường cho Ukraine đàm phán gia nhập EU diễn ra vào thời điểm quan trọng đối với ông Zelensky, người đang nỗ lực thuyết phục Đảng Cộng hòa ở Mỹ ủng hộ gói viện trợ quân.
Sự trị giá 61 tỷ đô la Mỹ cho Ukraine. Theo đánh giá của giới quan sát, cuộc bỏ phiếu ngày 14 tháng 12 đã phơi bày.
nhưng đảng cộng hòa khăng khăng sẽ chỉ bỏ phiếu cho khoản viện trợ đó nếu nó đi kèm với các biện pháp kiểm soát mới ở khu vực biên giới mỹ mexico
Nhiều chông gai. Ngày 16 tháng 12, Thủ tướng Malaysia Anwar Ibrahim và người đồng cấp Nhật Bản Fumio Kishida.
Đã chính thức công bố tuyên bố chung về việc nâng cấp quan hệ Malaysia-Nhật Bản lên đối tác chiến lược toàn diện.
Anwar Ibrahim đang thăm làm việc tại Nhật Bản.
Nhân dịp tham dự hội nghị cấp cao kỷ niệm 50 năm quan hệ ASEAN Nhật Bản từ ngày 16.
ông cùng thủ tướng nhật bản fumio kishida đã cùng công tác quan hệ asean nhật bản từ ngày mười sáu đến mười tám tháng mười hai
Đã cùng công bố tuyên bố chung nâng cấp quan hệ song phương lên đối tác chiến lược toàn diện.
Thủ tướng Anwar Ibrahim cho biết Malaysia đánh giá cao cam kết của Nhật Bản đối với Đông Nam Á.
Bao gồm cả Malaysia, khi ngay từ những năm 1980, nước này đã có những đóng góp vào sự tăng trưởng của khu vực.
Thủ tướng Kishida đánh giá cao vai trò của Malaysia trong việc định hình ASEAN ngày nay. Dalam menjadi instrumen membentuk
Đồng thời bày tỏ mong muốn Nhật Bản sẽ tham gia nhiều hơn trong hợp tác với khối khu vực.
Chuyến bay thử nghiệm máy bay.
Không người lái UAV tàng hình tốc độ cao do Ấn Độ nghiên cứu chế tạo đã được thực hiện thành công.
Tại bãi thử hàng không ở bang Karnataka. Thông tin được Bộ Quốc phòng nước này xác nhận hôm 15 tháng 12.
Qua đó, đưa Ấn Độ gia nhập câu lạc bộ các nước làm chủ công nghệ chế tạo UAV.
Bộ trưởng Quốc phòng Ấn Độ Rajnath Singh đánh giá cao Tổ chức Nghiên cứu và Phát triển Quốc phòng Ấn Độ.
Các lực lượng vũ trang và ngành công nghiệp quốc phòng Ấn Độ thử nghiệm thành công hệ thống bay tàng hình.
Không người lái nội địa.
Ông khẳng định kết quả phát triển thành công những công nghệ quan trọng như vậy ở trong nước.
Sẽ tăng cường sức mạnh của quân đội Ấn Độ.
Mẫu máy bay không người lái tàng hình không cánh đuôi được Tổ chức Nghiên cứu và Phát triển Quốc phòng Ấn Độ.
Thiết kế và phát triển.
Chuyến bay đầu tiên của mẫu UAV này được thực hiện vào hồi tháng 7 năm 2000.
Sau đó là 6 chuyến bay thử nghiệm với những cấu hình phát triển khác nhau.
Thưa quý vị, cộng đồng kinh tế gồm 15 thành viên của các quốc gia Tây Phi ECOWAS.
Hôm 15 tháng 12 đã chính thức đình chỉ tư cách thành viên của Niger trong khối.
Cho đến khi trật tự hiến pháp được khôi phục ở nước này.
ECOWAS cho biết việc đình chỉ tư cách của Niger tuân theo quyết định tại phiên họp thường kỳ.
Lần thứ 64 vừa kết thúc, được tổ chức tại thủ đô Abuja của Nigeria vào ngày 10 tháng 12 vừa qua.
Theo tuyên bố, Mohamed Bazoum, người bị lực lượng bảo vệ Tổng thống lật đổ vào cuối tháng 7.
Vẫn là tổng thống được bầu cử dân chủ.
Cũng trong tuyên bố, các nhà lãnh đạo Tây Phi nhấn mạnh sự cần thiết phải trả.
Tự do ngay lập tức và vô điều kiện cho ông Bazoum, đồng thời lấy làm tiếc.
Về việc ông tiếp tục bị giam giữ, cũng như các thành viên gia đình và cộng sự của ông.
Ít nhất 12 người đã thiệt mạng, 9 người khác bị thương trong vụ tai nạn xe buýt nghiêm trọng.
Xảy ra ở Purwakarta, tỉnh Tây Java của Indonesia vào chiều ngày 15 tháng 12.
Tai nạn xảy ra trên tuyến đường thu phí Cipali thuộc tỉnh Tây Java.
Của Indonesia khi chiếc xe buýt chở 22 hành khách đang di chuyển với tốc độ cao.
Theo hướng từ Cirebon, tỉnh Tây Java đến thủ đô Jakarta.
Các nạn nhân thiệt mạng gồm 3 người đàn ông và 9 người phụ nữ.
Ngoài ra, tất cả những người bị thương đã được đưa tới chữa trị tại hai bệnh viện.
Ở Purwakarta, cách thủ đô Jakarta khoảng 110 km.
Người phát ngôn cảnh sát Tây Java cho biết tài xế xe buýt được cho là đã thiếu kiểm soát.
Khi điều khiển xe rẽ trái, dẫn tới việc xe buýt va vào dải phân cách bên đường và bị lật nhào.
Lo ngại về nguồn cung dầu khí liên quan đến cuộc xung đột Nga-Ukraine đã đẩy giá urani.
Lên mức cao nhất trong khoảng 17 năm qua trong phiên giao dịch ngày 15 tháng 12.
Giá urani oxit được sử dụng làm nhiên liệu hạt nhân đã tăng lên mức 85,75 đô la Mỹ trên một pound.
Một pound xấp xỉ 0,45 kg, lần đầu tiên kể từ tháng 1 năm 2007.
Giá urani tăng sau khi nhu cầu đối mặt với mặt hàng này phục hồi do nhiều nước quan tâm hơn.
Đến năng lượng hạt nhân.
Theo cơ quan thông tin năng lượng Mỹ, việc giá urani tăng sẽ gây áp lực đối với các quốc gia.
Phụ thuộc vào năng lượng hạt nhân như là Pháp.
Pháp cùng với Bỉ, Anh và Romania gần đây đã cho phép gia hạn hoạt động một số nhà máy điện hạt nhân.